Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez nhân chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh chuyến thăm đầu tiên của đồng chí Miguel Díaz-Canel Bermúdez trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba, tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần thắt chặt thêm quan hệ truyền thống đặc biệt giữa hai nước.
Chủ tịch Miguel Díaz Canel Bermúdez cảm ơn sự nhiệt tình, trọng thị và chu đáo của Việt Nam dành cho đoàn, khẳng định Cuba đánh giá rất cao tình hữu nghị truyền thống lịch sử giữa hai nước, chúc mừng những thành tựu kinh tế xã hội ấn tượng của Việt Nam, khẳng định quyết tâm tăng cường phát triển hơn nữa quan hệ đặc biệt Cuba-Việt Nam.
chủ tịch miguel díaz canel becmudez cảm ơn sự nhiệt tình trọng thị và chú đáo của việt nam dành cho đoàn khẳng định quyết tâm tăng cường phát triển hơn nữa quan hệ đặc biệt cuba việt nam
Hai nhà lãnh đạo nhất trí chỉ đạo các bộ ngành hai nước tạo điều kiện thúc đẩy hợp tác đầu tư của doanh nghiệp hai bên trong một số lĩnh vực mới như viễn thông, năng lượng mới, sản xuất vật liệu xây dựng, hàng tiêu dùng, ngân hàng, công nghệ sinh học, dược phẩm và dịch vụ y tế.
Hai bên nhất trí phối hợp tổ chức thành công kỳ họp lần thứ 36 Ủy ban Liên Chính phủ vào cuối năm 2018, tăng cường trao đổi đoàn các cấp và trao đổi kinh nghiệm phát triển kinh tế, xã hội.
Chủ tịch Cuba trân trọng mời Thủ tướng Chính phủ sớm thăm chính thức Cuba.
Thủ tướng Chính phủ đã vui vẻ nhận lời thu xếp chuyến thăm vào thời điểm phù hợp cho cả hai bên.